Thông tin từ Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Nam cho biết.
Liên quan đến các vụ phá rừng nghiêm trọng xảy ra tại huyện Nam Giang và huyện Đông Giang.
Lãnh đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Tri cục Kiểm lâm tỉnh đã ký quyết định xử lý kỷ luật 8 cán bộ kiểm lâm.
Đặc biệt, Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã ký quyết định cách chức hạt trưởng hạt kiểm lâm rừng phòng hộ Nam Sông Bung.
Kiêm Giám đốc Ban Quản lý rừng phòng hộ Nam Sông Bung đối với ông Trần Lanh.
Theo quyết định, ông Trần Lanh bị cách chức do không hoàn thành nhiệm vụ quản lý, điều hành mà không có lý do chính đáng.
Để xảy ra hậu quả nghiêm trọng trong vụ phá rừng trái phép tại xã Tà Pơ và xã Trà Và thuộc lâm phận rừng phòng hộ Nam Sông Bung.
Cảnh cáo ông Hồ Văn Minh, hạt trưởng hạt kiểm lâm rừng phòng hộ sông Côn, giám đốc ban quản lý rừng phòng hộ sông Côn.
Vì để xảy ra vụ phá rừng trái phép trong lâm phận rừng phòng hộ sông Côn.
Được biết, cùng thời điểm này, Chi cục trưởng Chi cục Kiểm lâm tỉnh Quảng Nam cũng ký.
Quyết định kỷ luật cảnh cáo và khiển trách 6 cán bộ kiểm lâm do không thực hiện nhiệm vụ được giao.
Mà không có lý do chính đáng để xảy ra các vụ phá rừng trên địa bàn được giao.